Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận định, Ủy ban Kiểm tra đã tập trung tham mưu giúp cấp ủy tổ chức thực hiện nghiêm túc chỉ thị 35.
Và các văn bản hướng dẫn của Trung ương về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội 13 của Đảng về các nội dung liên quan đến công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.
Triển khai thực hiện toàn diện, bảo đảm chất lượng, hiệu quả các nhiệm vụ theo Điều 32 Điều lệ Đảng.
Nhìn lại nhiệm kỳ 2015-2020, nhiều quy định, quy chế, hướng dẫn về kiểm tra, giám sát.
Kỷ luật Đảng đã được Ủy ban Kiểm tra Trung ương bổ sung, sửa đổi, ban hành kịp thời.
Xác định rõ hơn nội dung, đối tượng kiểm tra, giám sát, cấp ủy các cấp.
Đặc biệt là cơ quan kiểm tra trung ương thể hiện sự đấu tranh quyết liệt, không có vùng cấm.
Siết chặt và thanh lọc lại đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Chuẩn bị cho một nhiệm kỳ mới, các tổ chức đảng cơ sở ngày càng vững mạnh, trong sạch.
Dự án cải tạo sông Tích thuộc huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Vật Lại cùng một số cán bộ công chức đã có nhiều sai sót.
Trong khâu giải phóng mặt bằng gây dư luận không tốt trong nhân dân.
Vì vậy dẫn đến khi triển khai một dự án khác là dự án mở rộng nghĩa trang Vĩnh Hằng.
Một bộ phận người dân không đồng tình, không phối hợp với chính quyền địa phương.
Một số cán bộ, kể cả cán bộ lãnh đạo ở trên xã và ở cấp thôn cũng buông lỏng công tác quản lý, dẫn đến một số hộ dân và đặc biệt các cơ quan giải phóng mặt bằng có lợi dụng.
Việc giải phóng mặt bằng đó thì cho nên cái việc cán bộ cũng có ảnh hưởng. Qua quá trình quy chủ sơ bộ cũng sai sót rất là nhiều, sau đó thì từng.

Nhiệm vụ, hệ thống cán bộ được bố trí, sắp xếp lại, tinh thần và hiệu quả làm việc của đơn vị được cải thiện rõ rệt.
Đến nay, cả hai dự án còn tồn đọng đều đang gấp rút hoàn thiện khâu cuối trong giải phóng mặt bằng.
Trong đó phải kể đến niềm tin của nhân dân và năng lực của đội ngũ cán bộ cơ sở đã lấy lại và nâng lên.
Tạo sự chuyển biến tích cực trong công tác củng cố tổ chức cơ sở Đảng, xây dựng tổ chức Đảng trong sạch vững mạnh, góp phần đảm bảo giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn. Huyện đã hoàn tất các cái nội dung để tổ chức đại hội Đảng bộ huyện theo kế hoạch. Tình hình chung của huyện ổn định, cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Các dân tộc trong huyện hết sức phấn khởi, đang hướng tới và đặt niềm tin và sự thành công của Đại hội Đảng bộ huyện.
Công tác kiểm tra, giám sát, xử lý đúng người đúng tội đã trở thành công việc thường xuyên.
Được các cấp chú trọng ngay từ cơ sở.
Năm 2019, Đảng ủy phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai phát hiện nguyên bí thư chi bộ khu dân cư Hoàng Liên 1.
Tự ý lên danh sách cấp ủy viên dự kiến khóa mới mà không thông qua phiên họp chính thức của tri bộ.
Tổ chức lấy phiếu tín nhiệm nhân sự bầu cấp ủy khóa mới khi chưa có kế hoạch của cấp trên, không theo trình tự và quy định. Thực tế.
năm hai nghìn hai mươi đảng ủy phương cốc lếu thành phố lào cai phát hiện nguyên bí thư tri bộ khu dân cư hoàng liên i tự ý lên nguyên bí thư tri bộ khu dân cư hoàng liên i tự ý lên nguyên bí thư tri bộ
Sau sự việc, đồng chí nguyên bí thư chi bộ đã chịu hình thức khiển trách, cho thôi nhiệm vụ bí thư chi bộ và đưa ra khỏi danh sách bầu cấp ủy nhiệm kỳ tới.
Tri bộ cũng kiểm điểm về tinh thần tự giác.
Giám sát vẫn mang tư duy rằng.
Chi bộ khu dân cư là cấp thấp nhất.
Thì không có gì để dẫn đến sai phạm.
Qua cái công tác kiểm tra giám sát.
Thì còn cũng là một cái dịp để hướng dẫn cho cấp dưới.
Để thực hiện các cái công tác nghiệp vụ về công tác Đảng.
Và giúp cho chính quyền phát hiện những vấn đề.
Mà chúng ta cần phải rút kinh nghiệm.
Cũng như là để tập trung tháo gỡ những cái khó khăn.
Những cái vướng mắc của các khu dân cư.
Của các cơ quan, các đơn vị.
Lúc đầu thì người ta cho là.
Khi mà bị kiểm tra người ta nghĩ là.
Nó có một cái gì đấy nó rất nặng nề.
Đấy, nhưng mà khi mà mình thực hiện.
Gương mẫu từ ở cấp trên.
Từ cấp đảng ủy thì đến dưới các chi bộ người ta thực hiện.
Cũng rất là thuận và đến bây giờ thì.

Và tổ chức của mình.
Thì tích cực.
Nêu gương cho cán bộ đảng viên.
Và xây dựng cho mình.
Những cái kế hoạch.
Kiểm tra giám sát.
Trong cái thời gian tới.
Mặc dù đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Tuy nhiên trên thực tế vẫn có nơi.
Có chỗ công tác giám sát.
Chưa thực chất, hiệu quả phát hiện.
Cảnh báo, phòng ngừa còn hạn chế.
Việc thi hành kỷ luật Đảng.
Ở một số nơi chưa nghiêm.
Còn hiện tượng nể nang.
Đây vẫn được đánh giá.
Là khâu yếu cần tiếp tục được nâng cao.
Chung sức đồng lòng từ cán bộ.
Đảng viên đến nhân dân.
Tăng cường kiểm tra.
Tổ chức đảng và đảng viên.
Nhất là người đứng đầu cấp ủy.
Trong việc thực hiện.
Chức trách nhiệm vụ được giao.
Để bảo đảm cho các cơ quan đơn vị.
Xử lý trách nhiệm.
Đúng các cái cá nhân có sai phạm.
Yêu cầu khi kiểm tra.
Thì phải kết luận rõ.
các cá nhân có sai phạm
Vi phạm khuyết điểm.
Đối với tổ chức cá nhân.
Để làm cơ sở cho việc xử lý.
Của các tổ chức cá nhân.
Có sai phạm đó.
Một cách là công minh, chính xác.
Và kịp thời.
Công tác kiểm tra, công tác xây dựng Đảng.
Mà dựa vào danh.
Lắng nghe ý kiến của dân để giáo dục rèn luyện.
Bản thân cán bộ đảng viên mình.
Và để phát hiện.
Xử lý nghiêm minh kịp thời.
Đổi mới mạnh mẽ.
Hiệu lực hiệu quả công tác kiểm tra.
Giám sát kỷ luật Đảng.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Về công tác xây dựng Đảng.
Được đề ra trong dự thảo các văn kiện.
Trình Đại hội 13 của Đảng.
Đặt ra yêu cầu cho các cấp, các ngành.
Cần nghiêm túc khắc phục hạn chế trong công tác này.
Tiếp tục đấu tranh mạnh mẽ hơn nữa.
Với các biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Xử lý nghiêm minh, kịp thời khi có dấu hiệu vi phạm.
Hướng tới một nhiệm kỳ mới.
Có đội ngũ cán bộ, tổ chức cơ sở đảng.
Uy tín, chất lượng.
Xây dựng được lòng tin trong nhân dân.